Hội sách Hà Nội năm 2016 chính thức được khai mạc tại Hoàng thành Thăng Long.
Đây là lần đầu tiên một sự kiện sách của thủ đô được quốc tế hóa.
Với sự góp mặt của hơn 20 nhà xuất bản uy tín trong khu vực và trên thế giới.
Với chủ đề Sách và Hội nhập, Hội sách Hà Nội năm 2016 được tổ chức nhân dịp kỷ niệm 62 năm.
Ngày giải phóng thủ đô mùng 10 tháng 10 năm 1954, mùng 10 tháng 10 năm 2016.
Đồng thời ghi dấu ấn chặng đường hơn 20 năm Việt Nam gia nhập ASEAN và năm đầu tiên thành lập cộng đồng ASEAN.
Hội sách không chỉ là ngày hội của văn hóa đọc.
Mà còn là dịp giao lưu giữa những nền văn hóa khác nhau trong cộng đồng các nước Đông Nam Á.
Phần trưng bày của hội sách tập trung vào hai chủ đề chính là Hà Nội với các nước ASEAN và biển đảo Việt Nam.
Bên cạnh đó, với hơn 170 gian hàng cùng nhiều hoạt động phong phú mang nhiều ý nghĩa.
Hội sách Hà Nội năm 2016 tiếp tục trở thành cơ hội cho độc giả được tiếp cận với thông tin và xu hướng xuất bản tại các quốc gia trong khu vực và trên thế giới.
Hội sách năm nay tiếp tục trở thành một hoạt động văn hóa thường niên, góp phần xây dựng một nét đẹp trong đời sống của người dân thủ đô.